Làm mất bài, quên chấm bài cũng cho kiểm tra thay thế.
Gây áp lực buộc trò đi học thêm, lại cho kiểm tra.
Kiểm tra liên tục, nhiều lần nhưng cũng chỉ có hai hình thức.
Kiểm tra miệng hay viết ra giấy.
Kiến thức kiểm tra chủ yếu là học thuộc lòng và áp dụng lý thuyết.
Bởi vậy, đổi mới hoạt động kiểm tra đánh giá đang là nhu cầu cấp thiết.
em nghĩ là chỉ cần hai bài kiểm tra
Bài kiểm tra cũng có thể đánh giá năng lực của các bạn.
Chứ không cần nhất thiết là phải đến 3 bài kiểm tra.
Sẽ giảm áp lực cho các bạn học sinh trong một năm học.
Vì có quá nhiều điểm kiểm tra. Giữa kỳ và bài cuối kỳ.
Thì như vậy ít nhất là trong một kỳ các con sẽ có hai điểm đấy, hai cái điểm định kỳ đó.
Cộng với đánh giá cả quá trình thì tôi nghĩ là cũng có thể nói phù hợp.
Xin kính chào quý vị.
Thực tế ở các trường học cho thấy.
Phương pháp kiểm tra đánh giá học sinh các môn học nói chung.
Chủ yếu là làm bài kiểm tra trên giấy.
Với hai hình thức là tự luận và trắc nghiệm khách quan.
Cả hai hình thức này nhằm chứng minh rằng.
Học sinh nắm vững kiến thức để giải quyết một số câu hỏi.
Tình huống liên quan đến những kiến thức đã học.
Năng lực mà học sinh được đánh giá với phương pháp này.
Chủ yếu là trình bày, diễn đạt và lập luận.
Một số năng lực như là trình bày một số vấn đề trước đám đông.
Xử lý tình huống.
Làm việc theo nhóm.
Hay là độc lập sáng tạo thế nào?
Rất cần trong cuộc sống.
Nhưng cũng khó xác định được với các hình thức kiểm tra đánh giá như trên.
Từ hạn chế này thì các giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đều cho rằng.
Đổi mới hoạt động kiểm tra đánh giá là nhu cầu cấp thiết.
Và thông tư 26 năm 2020 của Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa được ban hành.
Đã đáp ứng được yêu cầu này.
Một tiết học dành cho các nhóm.
Lần lượt báo cáo kết quả làm việc của mình.
Đứng trên bục giảng giờ đây.
Không phải là giáo viên mà là các em học sinh.
Cả lớp được chia làm 5 nhóm.
Mỗi nhóm sẽ cử đại diện trình bày các vấn đề.
Mà các em tự tìm hiểu được.
Về con đường học vấn của Nguyễn Ái Quốc.
Đã thể hiện trong từng giai đoạn hoạt động cách mạng của người.
Hiện nay thì bởi vì là bọn con có đang được.
Các thầy cô tạo điều kiện để các hình thức kiểm tra nó phong phú hơn.
Thay vì chỉ là những cái bài giấy bình thường.
Thì bọn con có các hình thức khác.
Như là làm bài tập nhóm.
Như là vừa rồi cô có nhìn thấy và trải nghiệm.
Thì bọn con đang làm một bài thuyết trình.
Thì qua đây thì không chỉ là bọn con.
Vừa có thể kiểm tra lại kiến thức của mình.
Mà cũng có thể trau dồi những cái kỹ năng khác.
Những kỹ năng làm việc nhóm với nhau.
Xử lý các cái vấn đề giữa mọi người với nhau ạ.
Chỉ từ một bài học được nêu ra.
Gói gọn trong hai trang giấy của sách giáo khoa.
Nhưng khi được giao nhiệm vụ tìm hiểu, nghiên cứu.
Để rồi thuyết trình.
Những hiểu biết của các em.
Về vấn đề đó trong thực tế.
Thì những thông tin kiến thức mà các em có được.
Đã đi xa hơn rất nhiều.
Những nội dung đề cập trong sách giáo khoa. Và tiết của bọn con là tiết sử, và thay vì gọi là bọn con không thích gọi là kiểm tra đánh giá, bọn con hay gọi nó là mình cùng nhau làm việc nhóm, và để từ cái công việc làm việc nhóm đấy bọn con sẽ được đánh giá một cách xứng đáng và một cách công bằng. Tại vì là trong cái hoạt
Động này thì bọn con sẽ cùng nhau làm việc nhóm, có những cái phần phân công rất là rõ ràng để ai làm phần nào, để ai cũng có những cái trách nhiệm phải làm trong công việc của mình.
Để từ đó để họ có thể được đánh giá một cách công bằng.
Và sau đấy bọn con sẽ được thuyết trình bằng nhiều hình thức khác nhau.
Có những bạn sẽ sử dụng video để thuyết trình.
Hoặc là sử dụng những cái slide mà các con tự thiết kế.
Hoặc có khi là cùng nhau tự thiết kế với nhau.
Để ra được những cái hình ảnh vừa tốt về cả mặt nội dung.
Và hình thức thì cũng lôi cuốn và hấp dẫn không kém ạ.
Giáo viên thì trước kia thì chúng ta cứ đánh giá.
Một là kiểm tra miệng này, hoặc kiểm tra viết này, 15 phút, vân vân.
Thì bây giờ cái hình thức đánh giá này thì sẽ cởi bỏ.
Giúp cho giáo viên có nhiều cái cách đánh giá khác nhau.
Thứ hai là đối với học sinh thì các con nó được tự chủ hơn.
Và chính vì các con được tự chủ như thế.
Thì các con sẽ phát huy được tất cả những cái năng lực của các con.
Những cái điểm mạnh nhất của các con.
Và nó tạo nên cái sự hào hứng.
Và quan trọng nhất là làm cho người dạy và người học.

Như hôm nay bạn biết đó là.
Bài về Nguyễn Ái Quốc.
Trong lịch sử lớp 12 thì trình bày về một giai đoạn hoạt động của Liên Hợp Quốc.
từ một nghìn chín trăm mười chín đến một nghìn chín trăm hai mươi
Nhưng mà bây giờ hôm nay các bạn là lớp 12 văn.
Thì các bạn đã kết nối được cả một cái giai đoạn lịch sử.
Từ khi Bác Hồ sinh ra đến khi Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước, vân vân.
Nó tạo một cái sự liên môn.
Liên môn và nó phù hợp với từng lớp, từng khả năng, từng trường.
Tôi nghĩ là đây là một cái chủ trương hoàn toàn đúng.
Như vậy rõ ràng việc đổi mới kiểm tra đánh giá là cần thiết.
Vì hình thức đa dạng sẽ phát huy được năng lực học tập khác nhau của trò.
Thông qua đó, giáo viên hoàn toàn có thể đánh giá được năng lực của học sinh.
Ở nhiều mặt mà học sinh thì lại không bị áp lực và tâm lý.
Học là để kiểm tra hay đi thi.
Theo quy định mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ không còn bài kiểm tra một tiết.
Học sinh không phải vất vả với nhiều bài kiểm tra.
Giáo viên cũng không mất quá nhiều thời gian vào việc chấm, chữa.
Đổi mới này, cả giáo viên và học sinh đều nhẹ nhàng hơn trong dạy và học.
Tuy nhiên, điều này cũng đòi hỏi ở học sinh ý thức tự học và học một cách chủ động.
Hình thức làm mới này thì nó khá là hay, khá là thú vị ạ.
Bởi vì là kiểu nếu mình làm trên giấy nó là cái cách làm cũ ấy.
Và nó đã làm rất là nhiều.
Và cái cách này nó có cái sự mới mẻ, cái sự thú vị.
Nó có các cái hoạt động mới, các cái trải nghiệm mới cho các bạn làm.
Và nghĩ là nó sẽ có cái gọi là cái hiệu quả cao hơn đối với học sinh ạ.
Khi giao công việc trong nhóm.
Thì bao giờ các bạn cũng sẽ phải báo cáo ai chuẩn bị những cái phần gì.
Và qua cái kết quả của các bạn ấy trình bày.
Thì có thể đánh giá được là.
Năng lực của các bạn trong hoạt động trong nhóm như thế nào.
Vì trong nhóm có thể có những bạn chuẩn bị về nội dung.
Có những bạn chuẩn bị về kỹ thuật.
Có những bạn chuẩn bị về thuyết trình.
Thì đương nhiên là căn cứ vào những cái mà các bạn ấy trình bày ra được.
Thì thầy cô có thể đánh giá được các con thông qua hoạt động nhóm.
Giảm bớt bài kiểm tra giấy mực khi đánh giá học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Chú trọng đánh giá quá trình, kết hợp.
Với đánh giá bằng nhận xét và cho điểm với hầu hết các môn học.
Là một trong những điểm mới tại quy định đánh giá xếp loại học sinh trung học.
Để triển khai hiệu quả nội dung này.
Trước hết giáo viên cần thay đổi nhận thức.
Quán triệt mục tiêu.
Đánh giá vì sự tiến bộ của người học.
Khi thực hiện đánh giá quá trình.
Nghĩa là không còn chỉ tập trung vào kết quả bài kiểm tra của học sinh.
Mà cần quan tâm đến ba yếu tố.
Kiến thức, kỹ năng và thái độ môn học.
Thông tư 26.
Giao sự chủ động, linh hoạt trong đổi mới kiểm tra đánh giá học trò.
Cho nhà trường, giáo viên.
Song song với đó.
Chính là sự đổi mới trong dạy học.
Một tín hiệu đáng mừng.
Là ở nhiều ngôi trường hiện nay.
Việc thay đổi tư duy trong cách dạy và học.
Đang được thực hiện khá bài bản.
Nhờ có một đội ngũ giáo viên trẻ.
Tâm huyết, sáng tạo.
Và đây là một giờ học thú vị.
Của các học sinh trung học cơ sở.
Khác hẳn với những lớp học truyền thống.
Cô có một câu hỏi dành.
Cho nhóm video.
Là các con đã.
Có những cái thời gian.
Và các con có tham khảo những cái tư liệu gì?
Hay là có những ngữ liệu gì.
Để các con làm nên một cái đoạn video như thế này?
Và khi làm video thì chúng con có phần thuyết trình ạ.
Và trong cái phần thuyết trình đấy.
Để làm nên được một bài thuyết trình.
Thì con đã sử dụng những kiến thức.
Bài như là con sử dụng.
Viết văn biểu cảm ạ.
Để viết ra được bài thuyết trình đó.
Và thật sự là văn biểu cảm đã giúp con rất nhiều.
Sẽ giúp cho bài văn của con thêm hay.
Sinh động và cũng như là.
Khiến cho mọi người có thể hiểu được.
Hết tất cả những cảm xúc cũng như tâm tình.
Con gửi gắm vào trong cái video ạ.
Đó là một tiết học.
Chuẩn bị cho buổi báo cáo dự án.
Nghiên cứu về đề tài quê hương đất nước.
Thông qua các tác phẩm văn học.
Của học sinh lớp 7.
Một trường trung học cơ sở tại Thái Nguyên.
Trong ngôi trường này.
Hầu hết các tiết học truyền thống.
Đã được thay thế bằng những tiết học như thế này.
Giáo viên không còn.
Chủ yếu giảng dạy trên bục giảng.
Học sinh không còn chép lời.
Thầy cô một cách nhiệt tình.
Đọc văn bản và học thuộc lòng.
Những kiến thức có trong sách giáo khoa.
Giáo viên và học sinh.
Là những cá thể độc lập.
Học sinh tiếp nhận kiến thức.
Một cách chủ động nhất.
Tùy theo năng lực, sở thích, sở trường của mình.
Các tiết học, bài học.
Trong chương trình, giáo viên đều có thể.
Chủ động thiết kế linh hoạt.
Sáng tạo để học sinh có thể học.
Ở nhiều không gian khác nhau.
Phương pháp dạy.
Bộ môn ngữ văn.
Theo chương trình của Bộ Giáo dục.
Thì cũng đã thay đổi rất là nhiều.
So với những chương trình cũ trước đây.
Tuy nhiên thì với trường phổ thông.
Liên cấp IRIS.
Thì bộ môn văn là một bộ môn.
Mà tôi là một người dạy.
Thì tôi cảm thấy rất là tâm huyết.
Của ngôi trường này.
Bởi vì là khi mà tham gia dạy học.
Ở một cái môi trường như thế này.
Thì là ngôi trường áp dụng.
Thuyết đa trí thông minh.
Tức là những cái loại hình thông minh.
Thì sẽ được đưa vào trong một tiết học.
Với bộ môn ngữ văn.
Thì ngoài việc mà các con được nói.
Các con được viết, các con được nghe.
Thì các con cũng được đa dạng hóa.
Các cái hoạt động học tập.
Không có khái niệm học vẹt.
Học tủ hay học thuộc lòng.
Theo một khuôn mẫu có sẵn.
Thay vào đó là những hoạt động thực hành.
Thực tế, những trò chơi.
Dự án, học theo chuyên đề.
Diễn ra ở tất cả những môn học.
Những kiến thức hàn lâm.
Những khái niệm khoa học lạ lẫm.
Trở nên gần gũi, dễ hiểu.
Thậm chí còn có khả năng lôi cuốn.
Hấp dẫn học sinh.
Bởi sự tò mò vốn là đặc tính của trẻ em.